Chúng tôi có thời điểm đã huy động đến khoảng 400 cán bộ chiến sĩ để truy tìm các đối tượng, phối hợp với lực lượng biên phòng.
Chốt chặn các cửa khẩu biên giới để hạn chế thấp nhất đối tượng có khả năng bỏ trốn sang Trung Quốc.
Song song với đó thì chúng tôi cử một tổ công tác gồm 20 cán bộ chiến sĩ của các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Lai Châu.
Phối hợp với công an huyện Mường Nhé để đón lõng đối tượng khi đối tượng về nhà.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, các đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy này sang tỉnh Lào Cai để tiêu thụ.
Như vậy đến nay, Công an tỉnh Lai Châu đã bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ 50 kg ma túy dạng đá trong chuyên án.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng.
Vào sáng ngày 24 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam Phạm Thị Ấm, 42 tuổi, ngụ tại khóm 2 thị trấn Mỹ.
Long, huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra vào năm 2013, Ấm đã đứng ra tổ chức làm đầu thảo hụi và rủ nhiều người dân tại địa phương.
Tham gia với các dây hụi có giá trị từ 50.000 đồng đến 5 triệu đồng.
Bao gồm hụi ngày, hụi 10 ngày, hụi 15 ngày và hụi tháng để hưởng hoa hồng.
Bên cạnh đó, từ năm 2016 đến năm 2018, Ấm nuôi tôm bị thua lỗ, nợ tiền bên ngoài và tiêu xài cá nhân.
ấm đã nảy sinh ý định gian dối mở thêm
Gian dối mở thêm nhiều dây hụi để chiếm đoạt tài sản.
Đến tháng 9 năm 2020, Ấm đã tuyên bố vỡ hụi.
Tại thời điểm vỡ hụi còn 6 dây hụi chưa kết thúc được mở từ tháng 2 năm 2019 đến tháng 7 năm 2020.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã xác định làm rõ Ấm đã thực hiện hành vi gian dối.
Chiếm đoạt số tiền 656.950.000 đồng.
Hiện các vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang mở rộng điều tra và xử lý. Công an phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt quả tang hai đối.

cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang mở rộng điều tra và xử lý
Các đối tượng đã giải được trên 2.000 tờ rơi cho vay tiền. Sau khi giải xong, mỗi người được Hiếu trả tiền công là 100.000 đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng và làm rõ đối tượng tên Hiếu để xử lý theo quy định của pháp luật. Vào chiều ngày 24 tháng 2, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi đã triệt xóa một tụ điểm đánh bạc trên địa bàn xã Tịnh An.
Xử lý 11 đối tượng và tạm giữ nhiều tăng vật liên quan đến việc đánh bạc.
Vào lúc 17 h 30 phút ngày 24 tháng 2, đội cảnh sát hình sự công an tp Quảng Ngãi bắt quả tang ổ đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tại khu đất chống thuộc Long Bàn, xã Tịnh An, thành phố Quảng Ngãi.
Công an tp Quảng Ngãi xử lý vi phạm đối với 11 đối tượng về hành vi đánh bạc, tạm giữ tại sòng bạc và trên người các đối tượng khoảng 30 triệu đồng.
10 điện thoại di động cùng một số tăng vật khác có liên quan đến việc đánh bạc này.
Liên quan đến xử lý đối tượng chống người thi hành công vụ tại chốt kiểm dịch COVID-19 xảy ra vào ngày 17 tháng 2 tại xã Tân Việt, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Vào chiều ngày 24 tháng 2, Tòa án Nhân dân huyện Bình Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm theo thủ tục rút gọn đối với bị can Vũ Văn Tập ở xã Vĩnh Hồng, huyện Bình Giang.
Và theo đó, bị cáo đã bị tuyên án 15 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào khoảng 8 giờ 40 phút ngày 17 tháng 2, tại chốt kiểm soát dịch COVID-19 ở thôn Bình An.
Đối tượng Vũ Văn Tập không đội mũ bảo hiểm, điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 34P.
90429 cố tình phóng xe vượt qua chốt bất chấp hiệu lệnh dừng phương tiện của tổ công tác thực hiện nhiệm vụ.
Không dừng lại ở đó, đối tượng này còn chống đối, đấm vào mặt đồng chí Phó trưởng công an xã Tân Việt.
Khi đồng chí này yêu cầu Tập dừng phương tiện để kiểm tra, khai báo y tế.
Khiến đồng chí phó trưởng công an xã Tân Việt bị thương ở vùng mặt và hư hỏng kính mắt.
Tại phiên tòa, Tập đã thừa nhận về hành vi sai trái của mình.